Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo thuận lợi cho nhân dân đi lại trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Và cao điểm du lịch hè năm 2024, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy như.
Người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định.
Phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Cương quyết xử lý chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng giao thông hợp lý.
Hướng dẫn lưu thông an toàn thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo là sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông.
Sẽ tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và kỳ nghỉ hè.